Chỉ mới bắt đầu từ đêm qua cho tới sáng nay mùng 7 tháng 10, một lượng rác khổng lồ ước tính khoảng 100 tấn từ đại dương.
Đã theo thủy triều trôi giạt vào khu vực bãi tắm thuộc thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, gây mất mỹ quan và ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Theo đó, vào sáng nay ngày 7 tháng 10, sau khi nhận được tin báo có một lượng rác lớn từ đại dương trôi giạt vào khu vực bãi sau.
Một trong những khu vực tập trung khách du lịch đông nhất của thành phố Vũng Tàu.
Công ty cổ phần dịch vụ môi trường và công trình đô thị Vũng Tàu đã huy động gần 200 cán bộ, công nhân viên tăng cường để dọn rác.
Nhưng do lượng rác quá lớn và trải dài nhiều km bờ biển nên theo dự tính của công ty phải mất nhiều ngày mới có thể dọn dẹp hết số rác này.

Hiện tại rác vẫn tiếp tục trôi vào, vì vậy người dân rất mong chính quyền địa phương hỗ trợ nhân lực cũng như phương tiện để sớm dọn dẹp nhằm trả lại bãi tắm sạch đẹp cho người dân.